Trong những ngày gần đây, dư luận đang rất quan tâm tới việc Bộ Tài chính lấy ý kiến cho dự thảo nghị quyết.
Về điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh để nộp thuế thu nhập cá nhân.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, thay vì chỉ điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh.
Đã tới lúc chúng ta nên giả lại luật thuế thu nhập cá nhân đang có những bất cập và lạc hậu.
Theo quy định cũ của luật thuế thu nhập cá nhân, khi chỉ số giá tiêu dùng CPI biến động trên 20.
So với thời điểm điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh gần nhất.
Thì sẽ điều chỉnh mức giảm trừ phù hợp với biến động của giá cả.
Với CPI hiện đạt ngưỡng 23%, Bộ Tài chính đề xuất các mốc thu nhập chưa phải nộp thuế từ 9 triệu.
Sẽ nâng lên là 11 triệu không người phụ thuộc, 15,4 triệu một người phụ thuộc và 19,8 triệu hai người phụ thuộc.
Theo lý giải từ Bộ Tài chính, việc nâng mức giảm trừ gia cảnh và người phụ thuộc.
Sẽ góp phần giảm bớt khó khăn cho người nộp thuế trong bối cảnh giá cả, lạm phát tăng.
so với thời điểm năm hai nghìn mười bảy
Của chúng ta cũng theo thời gian nó cũng đã tăng lên rất nhiều. Nhu cầu học tập, sinh hoạt và ăn ở của đời sống chúng ta cũng đã nâng lên rồi. Do đó chúng ta cứ duy trì cái mức độ của 6 năm trước, 7 năm trước thì chúng tôi thấy là cái này nó không còn hợp lý. Bộ Tài chính dự thảo nghị quyết và điều chỉnh cái mức giảm trừ gia cảnh theo đúng.
Quy định đó là căn cứ vào chỉ số giá tiêu dùng và cái mức điều chỉnh thì là phải phù hợp với biến động.
Của giá cả để áp dụng cho kỳ tính thuế tiếp theo. Theo các chuyên gia, việc áp dụng mức giảm trừ.
Gia cảnh cố định và cào bằng như hiện nay là chưa phù hợp, nhất là trong bối cảnh chênh lệch mức.
Sống và giá cả giữa các khu vực nông thôn, miền núi với các khu vực đô thị như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng là rất lớn. Trong khi lạm phát, tiền đồng mất giá tính theo.
Hàng năm thì thu nhập đạt ngưỡng chịu thuế lại ấn định trong nhiều năm, làm thu nhập thực tế.
Của người lao động ngày càng ít hơn.